Thưa quý vị, vào chiều qua, ngày 24 tháng 9, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã làm rõ và triệu tập những người có liên quan đến vụ va chạm giao thông.
Sau đó đã dùng hung khí đập phá xe máy của người đi đường xảy ra trên phố Trường Trinh, phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội vào trưa cùng ngày.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều cùng ngày tại phố Trường Trinh, phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội đã xảy ra vụ va chạm giữa nhóm thanh niên điều khiển xe máy với một phụ nữ mang thai.
Hai người đi đường chứng kiến sự việc khi nhắc nhở đã bị nhóm gồm bốn thanh niên lao vào ẩu đả đập phá xe, sau đó nhóm này bỏ đi.
Trong đó một nam thanh niên sinh năm 2003 trú tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã nhanh chóng làm rõ và triệu tập những người có liên quan đến để làm việc và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn liên quan đến hành vi cướp tài sản, nhóm bốn đối tượng gồm Phạm Văn Đồng, Vũ Huỳnh Minh.
Đoàn Quốc Huy cùng chú thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Hồng Gia Bảo chú thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Nhóm này đã liên tiếp gây ra nhiều vụ cướp xe máy, đáng chú ý, nạn nhân của các vụ việc hầu hết đều là phụ nữ.
Mới đây nhất, rạng sáng ngày 16 tháng 9, tại khu vực cây xăng 26 thuộc phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Các đối tượng dùng dao chém một người phụ nữ, cướp xe máy rồi tẩu thoát. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Dạng sáng ngày 24 tháng 9, lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện hàng loạt vụ cướp xe máy của phụ nữ đi đường.